Trong chuyến thăm của Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba đến Việt Nam.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp kiến Chủ tịch Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng và chào đón chuyến thăm Việt Nam của đoàn.
Đồng thời khẳng định, chuyến thăm này mang đến cho nhân dân Việt Nam những tình cảm chân thành, hữu nghị.
Và tình đoàn kết quý báu của nhân dân Cuba.
Anh em. Quốc hội Việt Nam đánh giá cao quan hệ hai nước tiếp tục được củng cố và phát triển toàn diện.
Do đó, để tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai nước, hai quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Hai bên tiếp tục duy trì trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, hoàn thiện khung pháp lý cho quan hệ song phương phù hợp với tình hình mới.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Díaz Canel cũng khẳng định.
Với nền tảng quan hệ chính trị tốt đẹp và tình đoàn kết thủy chung.
Cuba và Việt Nam sẽ tiếp tục giữ gìn, viết tiếp những trang sử mới, làm cho quan hệ hai nước ngày càng sâu sắc và bền chặt.